Hôm nay ngày 12 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ khai mạc phiên họp thứ ba.
Đây là phiên họp quan trọng nhằm chuẩn bị các nội dung cho kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 14 dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 10 năm 2020.
Theo dự kiến chương trình, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 22 tháng 9.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ dành phần lớn thời gian.
Cho công tác xây dựng pháp luật.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến các dự án.
Luật thủy lợi, Luật đường sắt sửa đổi, Luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật chuyển giao công nghệ, luật quản lý ngoại thương.
Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi, luật quy hoạch.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Luật trợ giúp pháp lý sửa đổi, Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Luật du lịch sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về việc tiếp thu.
Chỉnh lý dự án, luật đấu giá tài sản, luật tín ngưỡng tôn giáo, luật về hội.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến.
Về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.